Hiệp hội Sản xuất và Cung cấp Điện thoại di động và Linh kiện điện tử Ấn Độ đã công bố chiến lược sản xuất và phát triển sau đại dịch COVID-19.
Trong đó hướng đến mục tiêu xuất khẩu điện thoại di động đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hiệp hội Sản xuất và Cung cấp Điện thoại di động và Linh kiện điện tử Ấn Độ cũng hướng tới mục tiêu xuất khẩu linh kiện đạt gần 40 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Theo ba giai đoạn hậu Covid-19, đó là khởi động lại, khôi phục và hồi sinh.
Kế hoạch nhằm chuyển đổi lĩnh vực điện thoại di động và linh kiện điện tử thành ngành xuất khẩu lớn nhất của Ấn Độ trong vòng 3 đến 4 năm tới.
Phù hợp với chính sách điện tử quốc gia của chính phủ.
Sản xuất điện thoại di động và linh kiện điện tử là lĩnh vực đầu tiên tại Ấn Độ đưa ra kế hoạch tăng trưởng chi tiết sau COVID-19 từ nay đến năm 2030.
Chuyên gia kỳ vọng sản xuất của lĩnh vực di động và linh kiện điện tử sẽ hồi phục hoàn toàn vào tháng 8 tới.